Sáng nay mùng 9 tháng 1 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã có buổi tiếp Đại sứ Nhật Bản Kunio Umeda và phu nhân tới chào xã giao.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chào mừng ngài đại sứ Kunio Umeda sang nhận công tác tại Việt Nam, nhấn mạnh thời điểm nhận nhiệm vụ của đại sứ trong bối cảnh quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật đang phát triển tốt đẹp trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, thương mại.
Chủ tịch nước bày tỏ vui mừng khi hai nước thường xuyên trao đổi đoàn cấp cao, Nhật Bản là đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam và cảm ơn Nhật Bản tiếp tục cung cấp vốn ODA giúp Việt Nam phát triển kinh tế xã hội.
Chủ tịch nước khẳng định, một trong những sự kiện quan trọng đối với quan hệ hai nước trong năm 2017 là chuyến thăm lần đầu tiên của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản tới Việt Nam.
Chuyến thăm lần này của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản sẽ là mốc mới đặc biệt quan trọng trong quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Về phần mình, Đại sứ Nhật Bản cảm ơn Chủ tịch nước và phu nhân, các cơ quan phía Việt Nam dành sự quan tâm cao tới chuyến thăm của nhà vua và Hoàng hậu Nhật Bản, khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ để chuẩn bị cho chuyến thăm của nhà vua và Hoàng hậu Nhật Bản.
Đại sứ Kunio Umeda cũng nhấn mạnh mong muốn nhận được sự phối hợp, giúp đỡ của các cơ quan chức năng Việt Nam để đại sứ hoàn thành tốt nhiệm vụ là cầu nối trong quan hệ giữa Nhật Bản với Việt Nam.